xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Tin truyền thông thì các cuộc tấn công mã độc, gián điệp có gia tăng tại các bộ ngành địa phương. Vậy thì trong tình hình Tết năm nay, chúng ta phải có những biện pháp an toàn an ninh thông tin cũng như bảo.
Vệ an ninh mạng như thế nào? Thì ngày hôm nay chúng tôi rất hân hạnh được chào đón hai vị khách mời. Đầu tiên xin được giới thiệu ông Nguyễn Minh Đức, nhà sáng lập, giám đốc điều hành công ty CyRadar, một trong những chuyên gia đồng hành cùng với chương trình an ninh mạng trong suốt một năm vừa qua. Vị khách mời thứ hai chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu là tiến sĩ Đoàn Trung Sơn, tu nghiệp tại Đại học Hagen, Cộng hòa Liên bang Đức. Rất cảm ơn hai vị khách mời đã tham gia cuộc trao đổi của chúng tôi ngày hôm nay. Thưa tiến sĩ Đoàn Trung Sơn, chúng tôi thì vừa đưa ra thông tin là năm 2021 vừa qua thì các cái cuộc tấn công về gián điệp và mã độc liên quan đến các bộ ngành địa phương thì có gia tăng. Vậy thì ông có nhận định gì về các cái cuộc tấn công của Việt Nam trong thời gian vừa qua, có ngoài những cái hai cái ý chúng tôi vừa nói hay không ạ?
Thực tế ra thì ngoài các cái cuộc tấn công liên quan tới mã độc và phần mềm gián điệp thì cái xu thế tấn công trong cái thời gian vừa qua cũng có những cái thay đổi rất nhiều.
Bởi vì do sự tác động của cái đợt Covid cũng như là nhân cái dịp Tết này thì các cái cuộc tấn công nó trở lên mạnh mẽ hơn và phổ biến hơn.
Thì tôi có thể lấy một số cái xu hướng mà các cái nguy cơ cũng như là các cái cuộc tấn công trong cái giai đoạn hiện nay.
Chúng ta có thể thấy rằng là tội phạm thì đã thực hiện các cái cuộc tấn công vào các cái thiết bị điện tử, các cái máy tính, rồi các cái thiết bị IoT, rồi thông qua các modem để nhằm lấy cắp được các cái dữ liệu.
với cái đặc trù các cuộc tấn công về sử dụng máy hoạt động thì chúng ta có thể thấy là tội phạm đã thực hiện các cái thủ tức tính của các cái tảo niệm của người dùng
Mã độc thì có lẽ là các cuộc tấn công bây giờ thì nó cũng trở nên phức tạp và tinh vi hơn rất nhiều.
Và đặc biệt là các cái loại mã độc thì bây giờ nó được trang bị cái khả năng AI trong đó.
Cũng như là đến giai đoạn bây giờ thì có rất nhiều các cái loại mã độc đã xuất hiện những cái khả năng được trang bị AI.
Với nó có thể tự động hóa tất cả các cái giai đoạn trong cái quá trình tấn công mục tiêu.
Và chính cái điều đó nó cũng sẽ gây rất nhiều cái khó khăn.
Rõ ràng là khi cơ sở dữ liệu quốc gia mà đã kết nối trên internet thì lúc đó các cái rủi ro sẽ xuất hiện.
Bất cứ khi nào mà khi chúng ta kết nối mạng là lúc đó sẽ hình thành ra các cái rủi ro.
Và chính cái điều đấy thì chúng ta thấy rằng là trong thời gian vừa qua thì có rất nhiều các cái cảnh báo.
Liên quan tới các cái hoạt động trên liên quan tới các cái vấn đề liên quan an ninh mạng.
Cụ thể năm 2021 thì có khoảng tầm 8 triệu các cái cảnh báo khác nhau.
Và có khoảng tầm hơn 2.700 các cái cuộc tấn công vào các cái trang và các cái tạp chí.
Các trang và các cái tạp chí của các cơ quan bộ ban ngành trên cả nước.
Về phía ông Đức ạ, là một trong những cái đơn vị chuyên cung cấp các cái giải pháp cho các cái cơ quan bộ ngành địa phương.
Vậy thì ông có ghi nhận cũng như là có cái phân tích gì liên quan đến các cái cuộc tấn công?
Như ông Trung Sơn vừa nói thì rõ ràng là chúng ta thấy là rất là nhiều các cái rủi ro. Vậy thì thực tế.
Chúng ta làm, chúng ta triển khai thì có những cái rủi ro như thế nào?
Các cái doanh nghiệp tổ chức cũng luôn là một trong những cái mục tiêu mà giới tội phạm mạng nhắm đến.
Đặc biệt là các cái doanh nghiệp lớn hoặc là khối chính phủ.
Thì trong năm vừa qua thì chúng tôi cũng ghi nhận rất nhiều các cái cuộc tấn công APT.
Và với cái mức độ tinh vi rất là cao.
Và đứng đằng sau nó thì có thể là những cái nhóm tội phạm mà chuyên nghiệp đến từ nhiều nơi.
Chuyên nhắm vào các cái khối cơ quan chính phủ.
Thì thông thường các cái cuộc tấn công đấy thì đều xuất phát là từ những cái email.
Và mạo danh công việc và dụ nạn nhân mở những cái file đính kèm ở trong email ra.
Thì tất nhiên là để có thể thành công được.
Thì giới tội phạm cũng đã phải sử dụng rất nhiều các kỹ thuật.
Và khai thác các cái lỗ hổng mới nhất của các cái phần mềm trên máy tính của nạn nhân.
Bên cạnh những cái kịch bản để dụ người ta.
Có thể là làm quen hoặc là nghĩ rằng đấy là những email mà liên quan đến công việc.
Thì khi mà những cái máy tính bị mở những file độc hại ra thì.
Thì mã độc sẽ kiểm soát được máy tính của các cái chuyên viên ở trong các cơ quan khối chính phủ.
Và từ đó thì nó sẽ tiếp tục thu thập thông tin.
Và có thể là tấn công lan sang các máy tính khác ở trong mạng.
Và mục tiêu cuối cùng của các cái chiến dịch tấn công APT này.
Là nó sẽ cài cắm được những cái mã độc.
Ẩn bên trong hệ thống và chuyên thu thập thông tin.
Và có thể sẽ chờ ngày để kích hoạt để phá hủy.
Thì có thể kể đến là ngoài hai cái ý mà phóng viên vừa vừa nói.
Thì các cái tấn công nhằm vào doanh nghiệp.
Mà chuyên để mã hóa dữ liệu và tống tiền.
Thì trong năm 2021 cũng là một trong những cái đặc điểm khá là nổi bật.
Thì nhiều doanh nghiệp tổ chức, đặc biệt là.
Các doanh nghiệp liên quan tài chính hoặc là các những cái hệ thống mà có liên quan tài chính.
Là đã bị mã hóa và bắt buộc phải.
Lựa chọn giữa việc là mất toàn bộ dữ liệu.
Có thể mười mấy năm hoạt động của họ hoặc là phải trả tiền cho tội phạm.
Vào ngày 30 tháng 12 vừa qua.
Thì Bộ Thông tin Truyền thông thì cũng đã phát đi cái thông điệp.
Và dự báo các cái cuộc tấn công về an ninh mạng, an toàn an ninh mạng trong dịp Tết.
Đặc biệt là có khuyến cáo các cái đơn vị, các cơ quan tổ chức.
Phải tăng cường đảm bảo cái công tác an toàn an ninh mạng.
Vậy thì thưa tiến sĩ Trung Sơn.
Ông sẽ có những cái khuyến cáo như thế nào?
Đối với các cái.
Cơ quan tổ chức bộ ngành địa phương.
Trong cái dịp mà Tết như thế này ạ?
Thì trước hết thì muốn khẳng định rằng là.
Các cái cuộc tấn công nó càng ngày nó càng tinh vi.
Và đối tượng thì không chỉ phạm vi.
Đối tượng tấn công không phải là phạm vi trong nước nữa.
Mà cả nước ngoài nữa.
Và thực tế ra là tội phạm bây giờ có thể là.
Từ Trung Quốc, từ Thái Lan và một số nước nữa.
Và cũng xin chia sẻ rằng là.
Tội phạm không chỉ dừng lại.
Các cá nhân hoặc là một cái tổ chức nhỏ.
Mà có thể nó là cả một.
Cuộc chiến giữa các cái quốc gia với nhau.
chẳng hạn như là tổ chức sáu mươi một nghìn ba trăm chín mươi tám
Rồi cũng rất nhiều các cái thông tin.
Đã chia sẻ trên không gian mạng giữa các.
Giữa các nước khác họ có thể thu thập.
Và đánh cắp các cái thông tin liên quan tới chính phủ.
Thế nên là trong cái bối cảnh đó.
Thì chúng ta sẽ nhận thấy rằng là.
Chúng ta đang đứng trước những cái thách thức rất là lớn.
Quan nhà nước thì trong cái giai đoạn hết sức đặc biệt này.
Thì cũng cần phải nâng cao cái việc tuyên truyền.
Cung cấp các cái thông tin một cách nó đầy đủ nhất.
và những cái diễn biến nhất

Những cái phương thức thủ đoạn mới.
Mà các loại tội phạm nó đang thực hiện.
Và thậm chí phải có phải dự đoán được các cái xu hướng.
Từ cái việc dự đoán được các cái xu hướng tấn công.
Thì trên cơ sở đó thì mới phòng chống.
Một cách nó hiệu quả, một cách nó chủ động.
Vâng, thực tế thì đúng là cái dịp Tết.
Thì thường là trước kia là chúng ta cũng sẽ lơ là hơn.
Trong việc giám sát các hệ thống của mình.
Tuy nhiên thì trong một vài năm gần lại đây.
Thì tôi thấy rằng là cái việc đấy nó cũng đã có thay đổi.
Và các cơ quan khối.
Chính phủ, nhà nước thì cũng đã có cử.
Nhiều các cái bộ phận.
Cho việc giám sát và phân tích.
Cũng như là bảo vệ hệ thống trong cái dịp mà những cái dịp lễ.
Đặc biệt là thực tế thì chúng ta có thể thấy là.
Đối với khối chính phủ.
Thì các cái cuộc tấn công nó cũng không hẳn là chỉ nhắm vào.
Vào những ngày dịp lễ đâu.
Thường những cái đấy nó ảnh hưởng nhiều đến khối người sử dụng cá nhân hơn.
Nên là cái việc bảo vệ và giám sát.
Thì nó cũng khá là công việc thường ngày.

Qua các hệ thống.
Tất nhiên là chúng tôi cũng đã có ghi nhận một số.
Các cái cuộc tấn công vào các khối tổ chức.
Chính phủ vào những dịp lễ Tết.
Những dịp đấy thì chúng ta.
Có thể chưa kịp cập nhật.
Các cái bản vá khi mà có lỗ hổng xuất hiện.
Hoặc là chúng ta cũng không giám sát.
Thường xuyên những cái hệ thống.
Để khi có cái sự kiện nó báo lên.
Từ những cái thiết bị.
Hoặc là có những dấu hiệu tấn công.
Nhưng mà chúng ta cũng không.
Không có nguồn lực.
Hoặc là chúng ta cũng lơ là trong việc là.
Phân tích, điều tra.
Xem là những cái dấu hiệu đấy có thực sự là nguy hiểm hay không.
Thì tôi nghĩ đấy cũng là cái vấn đề.
Chúng ta cần phải lưu ý.
Trong cái câu chuyện của năm vừa qua thì rõ ràng là.
Những thông tin xấu độc, những thông tin không chính thống.
Thông tin sai sự thật.
Thì đã trở nên khá phổ biến.
Và nhiều hơn.
Đặc biệt là năm vừa qua thì các cái thông tin liên quan đến dịch bệnh.
Tuy nhiên thì.
Cũng có sự vào cuộc của lực lượng công an.
Và rất có nhiều vụ việc.
Đã được làm sáng tỏ.
Và cũng như là có những cái cảnh báo đối với người dân.
Tuy nhiên thì điều này cũng.
Rất là hạn chế.
Vậy thì để làm thế nào?
Chúng ta có thể có những cái biện pháp.
Tốt hơn nữa trong cái công tác.
Mà chúng ta ngăn chặn những cái thông tin.
Xấu độc, thông tin sai sự thật này.
Tiến sĩ Trung Sơn, ông có ý kiến gì ạ?
Các cái thông tin xấu độc trên không gian mạng.
Như là mạng xã hội thì.
Nó là một tất yếu, nó sẽ tồn tại.
Bởi vì các cái thông tin này thì.
Chúng ta không định danh được ai là người cung cấp.
Thông tin rồi nguồn thông tin rồi cái nội dung đó.
Có phải là thông tin xấu độc hay không.
Nó rất là khó kiểm soát.
Thế nên là nó là một tất yếu.
Thì các cái cơ quan chức năng thì cũng cần phải vào cuộc.
Trong đó không phải chỉ là riêng là.
Phía Bộ Công an khi chúng tôi.
Tiếp nhận các cái thông tin và xử lý nó.
Thì ngay bản thân các bộ ban ngành khác.
Bộ Thông tin Truyền thông cũng cần phải.
Kiểm soát và lọc các cái thông tin đó.
Để cung cấp tới người dùng.
Một cách nó tốt hơn.
Chứ không phải khi mà sự việc nó xảy ra.
Thì các cái cơ quan lực lượng công an.
Mới vào cuộc để thực hiện.
Và tôi nghĩ là với các cái thông tin xấu độc.
Thì chúng ta làm tốt cái công tác.
Thì tôi nghĩ rằng là nó sẽ tốt hơn.
Và mỗi một người dân.
Chúng ta khi chúng ta lên mạng.
Chúng ta trước một cái nội dung.
Một cái thông tin, chúng ta nên có sự nghi ngờ.
Và chính cái sự nghi ngờ đấy.
Giúp cho chúng ta cảnh giác.
Trước các cái.
Các cái thông tin mà nó có thể gây hại.
Và thậm chí là để lại.
Những cái huyện.
Hệ lụy rất là lớn.
Cả về tài sản.
Tài chính và rất nhiều các yếu tố khác.
Đúng như anh Sơn có nói.
Thì cái việc là hạn chế những thông tin được đưa lên trên mạng là không.
Là không phải là vấn đề đơn giản.
Nó là cái yếu tố.
Một trong những yếu tố của mạng xã hội.
Thì ngoài việc là người sử dụng.
Sẽ phải tự lọc.
Tự kiểm chứng lại những thông tin.
Và chúng ta cũng phải cần phải.
Biết bình tĩnh.
Đón nhận những thông tin cũng như là phải có kiểm.
Tìm những cái nguồn có chính thống.
Thì cái việc xử lý.
Và giải quyết ngăn chặn những thông tin này trên mạng.
Là một trong những cái.
Công việc rất là quan trọng mà các cơ quan chức năng.
Và tôi đánh giá là những cái.
Kết quả đấy nó sẽ ảnh hưởng.
Tác động rất là tốt.
Đối với mạng xã hội.
Trước khi những người sử dụng mà người ta kịp tiếp nhận những thông tin sai.
Chúng ta kịp xử lý.
Thì cũng sẽ dẫn đến là sẽ ngăn chặn được những cái.
Những cái nguy cơ, những thông tin xấu.
Được tràn lan trên mạng.
Bên cạnh đó thì tôi nghĩ rằng là.
Thực tế là nó cũng sẽ cần thời gian.
Bản thân mỗi một người dùng chúng ta có thể là.
Gặp một vài cái tin.
Chưa được kiểm chứng mà chúng ta đã bắt đầu tiếp tục đi.
Chia sẻ hoặc là chúng ta bắt đầu cung cấp cho những người khác.
Thì sau một vài lần thì chúng ta cũng tự rút kinh nghiệm là.
À, đấy có thể là những thông tin không phải là chuẩn.
Thì tự mỗi người sẽ nâng cấp được mình.
Và sẽ biết.
Khi đón nhận những thông tin hơn.
Thay vì là trước kia chúng ta 100% là tin ngay hoặc là forward ngay.
Thậm chí là còn gia tăng thêm cái thông tin để.
Dọa nạt những người khác.
Thì chúng ta cũng sẽ phải kiểm chứng lại.
Tôi nghĩ đấy là nó sẽ cần thêm một yếu tố thời gian nữa.
Xin trân trọng cảm ơn hai vị khách mời.
Đã tham gia cuộc trò chuyện của chúng tôi ngày hôm nay.
Tuy nhiên thì trước khi khép lại chương trình.
Chúng tôi rất muốn hai vị khách mời.
Sẽ có những cái chia sẻ ngắn gọn.
Đối với khán giả của truyền hình An ninh TV.
Về việc chúng ta sẽ phải có.
Một cái kỹ năng như thế nào.
Để tham gia internet.
Để sống trong một thế giới phẳng.
Và gửi một lời chúc năm mới.
Tới khán giả của truyền hình An ninh TV.
Vâng, thì cũng là trong dịp mà.
Năm mới thì tôi cũng xin.
Được chúc các quý vị khán giả.
Của đài truyền hình An ninh TV.
Mạnh khỏe, hạnh phúc.
Và chúng ta cũng sẽ có.
Một cái gọi là khẩu quyết.
Khi giao dịch internet.
Nó là cần phải bình tĩnh và cẩn trọng.
Thì lúc đó thì chúng ta sẽ hạn chế được rất nhiều.
Các cái nguy cơ rủi ro ở trên mạng.
Các cái hiểm họa do mã độc gây ra.
Nó sẽ còn tồn tại rất lâu.
Và các cái hình thức của nó.
Nó sẽ ảnh hưởng rất lớn.
Tới cái đời sống của chúng ta.
Và chúng ta đã nói tới.
Nói tới các cái mã độc.
Mà trang bị AI.
Và trong tương lai những cái con mã độc như vậy.
Thì nó có thể là.
Nó sẽ thực hiện các cái cuộc tấn công tự động.
Nó có thể tạo ra các cái nội dung.
Sử dụng các cái công nghệ như là deepfake.
Hoặc là nó tạo ra các cái nội dung.
Để nó lan truyền trên không gian mạng.
Rất là cảm ơn.
Vì hôm nay tôi có mặt ở đây.
Chia sẻ những cái suy nghĩ.
Của tôi về vấn đề an ninh mạng.
Và chúc cho khán giả của truyền hình An ninh TV.
Một năm mới.
Nhiều niềm vui và hạnh phúc.
Và chúng ta cũng nhận thức nhiều hơn.
Và rõ hơn về an ninh mạng.
Từ qua đó chúng ta có thể.
Trang bị cho mình một cái khả năng phòng vệ.
Trước các cái cuộc tấn công mạng.
Trước những cái rủi ro trên không gian mạng.
Mà rõ ràng nó đang diễn ra.
Và có thể nó sẽ.
Có thể chúng ta có thể là một cái.
Một trong những cái nạn nhân tiếp theo.
Nếu chúng ta không thực sự cảnh giác.
Thưa quý vị khán giả.
Chúng tôi, những người làm chương trình thì.
Rất mong muốn là sau cuộc chia sẻ.
Với hai vị khách mời thì.
Mỗi khán giả sẽ tự thấy cho mình một biện pháp.
Một kỹ năng tự phòng vệ.
Chúc quý vị một năm mới an toàn.
Đặc biệt an toàn cả trên không gian mạng.